Khoa Hội An, 5 giờ sáng thứ ba hàng tuần, những suất cháo và sữa lại được mang đến trao tận tay người bệnh. Nồi cháo tùy tâm.
Là công sức của anh Lê Phú Lâm cùng những người bạn xây dựng nên. Mong muốn chia sẻ với những khó khăn của bệnh nhân nghèo, giúp họ có thêm niềm tin yêu cuộc sống. Quãng đường hơn 60 cây số từ thành phố Hội An đến trại giam An Điềm không.
Anh được tha tù trước thời hạn. Niềm vui đoàn tụ chưa được bao lâu thì gia đình nhận được tin vợ Lâm bị ung thư tuyến giáp.
Tiếp tục rơi vào hoàn cảnh bế tắc, nhưng Lê Phú Lâm tự nhủ, dù bất cứ lý do gì thì cũng không sa vào con đường cũ.
Hồi mới về thì tầm độ 10 ngày, 12 ngày thì vợ cũng phát bệnh rồi. Thì cũng tủi thân, kêu mới về cũng lấy vợ cũng còn trẻ mà chết rồi cũng bị hồi nó nghe ung thư là sợ đâu. Mai tuổi mà mổ câm là mình sợ bực tức thì cũng sẽ suy nghĩ bài bọn nữa. Sau ông bọn tính gia đình rồi vợ được rồi đồng ý mổ, sau mổ thì vợ nói được, mà bệnh cũng giảm dần. Chăm sóc vợ từng ngày, mình thấy mình cảm động lắm vì mình thấy chồng mình thay đổi hơn hồi trước. Ở viện 25 ngày là anh Lâm trực hết 25 ngày, không có ai hết, chỉ có ảnh trực, ảnh lo cho mình ăn uống luôn. Thì hồi nó vợ cũng bệnh thì cũng dạng do cái lỡ tôi chết thì ông kiếm ăn việc làm ổn định.
Để lo cho con, mình quyết tâm cố gắng kiếm công ăn việc làm. Lấy gia đình làm động lực, Lâm tiếp tục hành trình hoàn lương đầy thử thách của mình.
Gần 3 năm, Lâm kiên trì đi xin việc, nhưng với quá khứ tù tội, Lâm đều bị từ chối.
Biết làm quyết tâm hướng thiện, thành phố Hội An tạo mọi điều kiện giúp Lâm tìm việc.
Cuối năm 2014, Lâm được hãng taxi trên địa bàn thành phố Hội An nhận vào làm việc. Khi mà tuyển dụng thì mình cũng sàng lọc, mình cũng đắn đo rất là nhiều. Nhưng mà qua một thời gian thì cũng được sự bảo lãnh của chính quyền địa phương thì bên mình là chủ động nhận Lê Phú Lâm. Thời gian làm việc thì mình cũng theo dõi là mình thấy là Lâm cũng tương đối là thích nghi tốt với lại công việc và muốn là có một công việc.
Để nuôi sống gia đình và bản thân. Thì ngày đó mình còn làm quản lý trực tiếp với Lâm.
Thì cũng tạo điều kiện, lãnh đạo của công ty á, là cũng tạo điều kiện. Tuy nhiên á, là cũng quan sát đặc biệt.
Rất may và vui mừng là Lâm đã hòa nhập rất là tốt, đóng góp cho công ty.
Và hơn ai hết là có được cuộc sống nó bình thường giống như bao lái xe khác.
Có được gia đình yên ấm, công việc ổn định, được cơ quan.
Và đồng nghiệp tin tưởng Lâm đã có sự thay đổi rõ rệt trong cuộc sống.
Nhìn lại quãng thời gian tuổi trẻ lãng phí của mình, Lâm vẫn ấp ủ.
Một mong muốn làm điều gì đó có ích cho xã hội.
Chuộc lại một phần lầm lỡ của mình đã gây ra trong quá khứ.
Trong thời gian tham gia sinh hoạt với câu lạc bộ Honda 67 Đà Nẵng.
Thấy anh em trong hội thường xuyên tổ chức các hoạt động thiện nguyện.
Nấu cháo từ thiện hàng tuần cho các bệnh nhân nghèo ở Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Lâm quyết tâm trích một phần tháng lương đầu tiên của mình.
Để nấu nồi cháo từ thiện cho bệnh nhân Bệnh viện Đa khoa Hội An.
Nồi cháo tùy tâm được ra đời. Thì trong.
Tham gia từ thiện của câu lạc bộ thì Lê Phú Lâm là cũng có những nôn nóng suy nghĩ trong đầu là muốn làm điều gì đó cho cái địa phương nơi sinh sống. Thì cái nồi cháo tùy tâm của Lâm cũng ra đời từ đó. Thì trong quá trình đầu tiên mà Lâm nấu cháo thì có nhiều bỡ ngỡ khó khăn, thì anh em cũng đã tư vấn và giúp đỡ thì trong thời gian đầu, và cũng khi mà thời gian đầu thì cái nguồn kinh phí cũng là tự túc. Để đúng 5 giờ sáng có cháo phát cho bệnh nhân.
Lâm và cả gia đình cùng những người bạn dậy sớm từ 3 giờ sáng để bắt đầu công việc.
Trong quán nước nhỏ của gia đình, mỗi người một công việc cụ thể.
Thấy Lâm quyết tâm làm việc thiện, bố mẹ là người ủng hộ nhất.
Bởi qua đó họ nhận thấy được sự thay đổi của con trai mình.
Một cái gì.
Rất là tích cực với phong trào tại địa phương.
Và đến giờ là mình có thể nói rằng là.
Đối với địa bàn Hội An.
Là anh Lê Phú Lâm.
Là một trong những người là hoàn lương.
Mà thấy là tốt nhất.
Chúng tôi đã giáo dục và trả về cho xã hội.
Một con người mà trở thành.
Làm ăn lương thiện là chúng tôi vô cùng phấn khởi.
Đây là một là gọi là một cái sự.
Là sự giáo dục.
Bởi vì giáo dục.
Con người đầu tiên.
Nhưng là rất khó.
Nhưng mà lại giáo dục lại con người.
Lại càng khó hơn.
Từ đó mà đến nay hôm nay là anh Lâm đã trưởng thành.
Chúng tôi vô cùng phấn khởi.
bởi vì giáo dục